Theo báo cáo nhanh của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Bão số 5 đã làm 3 người thiệt mạng, 112 người bị thương, hơn 22.000 ngôi nhà bị tốc mái và hư hỏng.
Báo cáo của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai nêu rõ.
Về sản xuất nông nghiệp đã có hơn 3 ha lúa và hoa màu bị thiệt hại.
Đến sáng ngày 20 tháng 9, tình trạng sạt lở một số tuyến quốc lộ, tỉnh lộ, đường liên xã ở các tỉnh.
Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng đã được ngành giao thông vận tải.
Phối hợp với các địa phương để khắc phục và đã cơ bản thông xe.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị các địa phương chịu ảnh hưởng của bão.
Tập trung triển khai công tác tìm kiếm người bị mất tích, cứu chữa người bị thương.
Động viên thăm hỏi gia đình có người bị chết, thiệt hại nhà cửa, huy động lực lượng phương tiện cùng với nhân dân trên địa bàn.
Tập trung khắc phục hậu quả để sớm ổn định cuộc sống, tiếp tục theo dõi diễn biến thiên tai và triển khai các biện pháp ứng phó với tình hình mưa lũ sau bão.